Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, nhiều địa bàn tại các tỉnh Tây Bắc xuất hiện mưa lớn trên diện rộng kéo dài liên tục gây lũ ống, lũ quét, ngập lụt, hư hỏng và ách tắc nhiều tuyến đường giao thông.
Thiệt hại này đã tác động trực tiếp đến việc đi lại của người dân.
Thống kê ban đầu cho thấy Phú Thọ và Sơn La là hai tỉnh chịu thiệt hại nặng nề nhất về hạ tầng giao thông.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại hai tỉnh trên.
Tỉnh Phú Thọ, 5 km đường tại thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn đã bị ngập chìm trong nước.
2 ngày sau khi nước rút, công tác khắc phục vẫn đang được ngành giao thông của tỉnh khẩn trương tiến hành. Cái thị trấn Thanh Sơn của tỉnh Phú Thọ do ảnh hưởng của lũ bứa và như là cái lũ quét của như là đồi núi nó về nên là cái thị trấn Thanh Sơn là bị chìm. Cái vị trí chúng ta đứng đây là nhận là chìm gần 1 mét. Thế sau khi nước rút thì.
Khi mà lũ về thì như là được sự quan tâm của tỉnh ủy, ủy ban và các cái ban ngành quân đội, công an và toàn thể nhân dân là như là.
Đưa các phương tiện vào để ứng cứu nhân dân, thế và như là đảm bảo cái vấn đề an toàn cho con người và như là tài sản.
Cũng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, cầu Văn Luông, Minh Đài cũng bị hư hại nghiêm trọng.
Đây là những hình ảnh sụt lún đường dẫn lên mô cầu, sập cầu treo khu bến gạo tại xã Văn Luông.
Mưa lũ đã làm đứt một mố cầu Văn Luông đi Minh Đài, sụt lún một đầu cầu mới Tân Phú tại xã Xuân Đài.
Và rất nhiều điểm sạt lở gây nứt nhiều chỗ trên mặt đường.
Qua kiểm tra thì hiện nay trên hệ thống đường giao thông thì chúng tôi đã thống kê được sơ bộ thiệt hại ban đầu.
Đã làm ảnh hưởng đến cầu cống, các đường tràn đều bị chia cắt.
Đặc biệt là hệ thống quốc lộ thì tỉnh Phú Thọ có 5 tuyến quốc lộ đi qua.
Thì chúng tôi đã kiểm tra, rà soát và khắc phục, triển khai khẩn trương theo cái đúng cái phương án.
Những cái chỗ mà chúng tôi có thể khắc phục được ngay thì chúng tôi triển khai huy động máy móc thiết bị.
Còn những cái chỗ mà bắt buộc phải có cái báo cáo xin ý kiến thì chúng tôi sẽ làm công tác phân luồng.
Tại huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La, tuyến đường quốc lộ 32B qua địa bàn tỉnh cũng bị hư hại nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, đây là điểm km 19.
9+410 nằm trên quốc lộ 32B đi qua địa bàn của tỉnh Sơn La.
Có thể nói rằng đây là một trong những điểm sạt trượt mà nguy hiểm nhất.
Bởi vì không chỉ gây chia cắt về giao thông mà còn gây thiệt hại về người.
Sau 3 ngày bị chia cắt thì cho đến buổi sáng ngày hôm nay thì giao thông mới có thể được nối lại.
Hiện nay, đoàn công tác của Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải.
Vẫn đang tiếp tục đến các điểm để kiểm tra và chỉ đạo trực tiếp phương án khắc phục.
Trong vài ngày tới, dự kiến mưa vẫn còn nên.
Tiềm ẩn nguy cơ gây hư hỏng các công trình giao thông ở nhiều điểm sung yếu.